Và 15 đối tượng có hành vi đưa hối lộ. Riêng đối với 5 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai Sầm Sơn là Lê Hải Đăng, Vũ Văn Quang, Lê Thị Oanh, Trần Thị Xuân và Phạm Thị Trang đã lợi dụng vị trí công tác nhiệm vụ được phân công trong tiếp nhận và xử lý, tham mưu cho lãnh đạo chi nhánh ký các hồ sơ liên quan đến đất đai đã thỏa thuận, nhận tiền đối với các đối tượng có nhu cầu làm nhanh hoặc xử lý hồ sơ thủ tục đất đai để nhận hối lộ trong thời gian dài và thực hiện nhiều lần.
Để làm nhanh hồ sơ thủ tục theo yêu cầu của người đưa và nhận hối lộ thì năm đối tượng này đã liên hệ, thỏa thuận và chuyển tiền cho Trịnh Thị Hoa.
Cán bộ thuế khu vực Sầm Sơn, Quảng Sương và Cao Thị Thùy Dung, cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Thanh Hóa với tổng số tiền giao dịch hơn 600 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga, quê tại tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền nhận từ nạn nhân, Nga đã sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra thì cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc để mọi nhà mọi người đều được vui xuân.
Đón mừng năm mới trong an lành hạnh phúc.
Cũng từ đó tạo động lực cổ vũ người lao động nâng cao trách nhiệm và năng suất lao động khi trở lại làm việc.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ra hàng loạt quyết định.
Xử phạt đối với hàng loạt công ty bất động sản liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp.
Về vấn đề không công bố thông tin về tình hình trả nợ, sử dụng vốn huy động từ bán trái phiếu.
Công ty cổ phần đầu tư và phát triển bất động sản An Gia bị xứ phạt hành chính 92 triệu đồng.
Công ty cổ phần Đại Nam 85 triệu đồng, Công ty cổ phần thương mại và dịch vụ Doanh Việt bị phạt 92,5 triệu đồng.
Các công ty đưa thông tin sai lệch về việc sử dụng huy động vốn từ cổ phiếu.
Như Tổng công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Xây dựng DIC Corp bị phạt 470 triệu đồng.
Công ty cổ phần phát triển Sunshine Homes cũng bị phạt 280 triệu đồng.
Hiệp hội Thị trường Trái phiếu VBMA cho biết áp lực đáo hạn vào năm 2024-2025 tương đối lớn.
Tổng giá trị lần lượt hơn 278.200 tỷ đồng và hơn 294.400 tỷ đồng.
Trong đó có khoảng 40% trái phiếu bất động sản.
Năm nay, một số điều thuộc Nghị định 08 hết hiệu lực và áp dụng trở lại Nghị định 6 năm.
Các quy định về phát hành trở nên chặt chẽ hơn nên hoạt động phát hành để đáo nợ có thể sẽ gặp khó khăn.
Cục Quản lý đăng ký kinh doanh thuộc Tổng cục Thống.
Kê Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa cho biết số doanh nghiệp phá sản ngừng hoạt động năm hai nghìn.
Có thể lên đến hơn 178.000 doanh nghiệp, tăng hơn 3,3% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo Tổng cục Thống kê, năm nay các rủi ro tiềm ẩn từ môi trường kinh tế thế giới vẫn còn hiện hữu.
Và tiếp tục tác động tiêu cực lên triển vọng phục hồi tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Do đó, trên cơ sở tình hình đăng ký doanh nghiệp năm 2023 và triển vọng kinh tế toàn cầu lẫn.
Trong nước thời gian tới. Cục Quản lý đăng ký kinh doanh dự báo tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập.
Mới năm nay sẽ tăng 2% so với năm 2023, đạt khoảng 162.500 doanh nghiệp.
Trong khi đó, số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường năm nay dự kiến vẫn tăng so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy nhiên, cơ quan thống kê cho rằng mức tăng sẽ hạ nhiệt đáng kể so với giai đoạn ảnh hưởng.
Của dịch Covid-19 kéo dài.
Con số này tăng khoảng 3,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Tương đương hơn 178.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Trong đó có khoảng 10% số lượng doanh nghiệp thực hiện thủ tục giải thể, chấm dứt hoạt động.
Nhận định về xu hướng doanh nghiệp trong năm 2024, Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh phân tích.
Các rủi ro tiềm ẩn từ môi trường kinh tế thế giới vẫn còn hiện hữu và tiếp tục tác động tiêu cực.
Lên triển vọng phục hồi tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Lễ hội Tết Việt Giáp Thìn 2024 đã chính thức khai mạc.
Lễ hội Tết Việt là hoạt động thường niên được tổ chức suốt 17 năm qua với nhiều hoạt động mừng xuân.
Mang đậm đà bản sắc dân tộc, thu hút hàng ngàn người đến thưởng ngoạn và lưu giữ những hình ảnh đẹp.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trải qua gần 17 năm tổ chức, lễ hội Tết Việt, một hoạt động thường niên đã thu hút hàng trăm nghìn người dân.
Đến thưởng ngoạn, chụp ảnh kỷ niệm và tham gia các hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật truyền thống trong ngày Tết cổ truyền.
Tiếp nối hành trình đẹp đó, lễ hội Tết Việt Giáp Thìn năm 2024 sẽ được tổ chức với nhiều hoạt động mừng Tết.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, nhằm lan tỏa các giá trị và tinh thần văn hóa truyền thống.
Đây sẽ là một không gian văn hóa rực rỡ, sinh động và gợi lên nhiều cảm xúc ấm áp.
Để mọi người có thể bày tỏ lòng yêu thương với gia đình và bạn bè trong khoảng thời gian chuyển giao năm cũ, năm mới.
Lễ hội còn tạo nên một dấu ấn văn hóa đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh khi xuân về.
Là dịp để quảng bá hình ảnh, con người, nét đẹp văn hóa của một thành phố hiện đại.
Năm nay, nhiều hoạt động ý nghĩa sẽ diễn ra trong lễ hội với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố tôi yêu. Tiêu biểu là không gian văn hóa phố ông Đồ với sự tham gia của hơn 50 ông đồ trẻ.
Những nghệ nhân thư pháp sẽ bày mực tàu, giấy đỏ, những vật dụng trang trí gợi nhớ Tết xưa.
Dọc theo mặt tiền đường Phạm Ngọc Thạch, Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1. Năm nay là năm thứ 17 Nhà văn hóa Thanh niên tổ chức lễ hội Tết Việt. Mỗi năm như thế thì đều nhận được cái sự tham gia rất đông đảo của người dân thành phố, đặc biệt là các bạn trẻ. Mỗi năm thì mỗi đông hơn, cho nên đây là một cái điểm hẹn dường như là rất là thân quen và rất là yêu mến của đông đảo mọi người.
Chúng tôi đón rất nhiều, từ 100 đến 200, thậm chí năm nay chúng tôi dự đoán là đón đến 300.000 lượt người dân và các bạn trẻ đến đây tham quan.
Và nếu như chúng ta để ý một chút thì trong toàn bộ cái không gian Tết Việt năm nay đó.
Chúng tôi muốn hướng mọi người đến những cái cảm xúc thật đẹp.
Hãy dành cho gia đình bằng cái cảm xúc và nuôi dưỡng cái hạnh phúc trong cái đoàn viên sum vầy trong ngày Tết.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi thấy cái chủ đề là thành phố Hồ Chí Minh, thành phố tôi yêu.
Để mọi người hãy cùng chung tay góp sức trong cái sự yêu thương và chia sẻ.
Đặc biệt với ý tưởng kết hợp nghệ thuật sắp đặt và trải nghiệm đa giác quan.
Khuôn viên chính bên trong nhà văn hóa tái hiện lại những hình ảnh Tết xưa của dân tộc.
Với cổng nhà ba gian, làng nghề, bếp củi.
Người dân du khách đến với lễ hội còn được thưởng thức nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc và mới lạ.
Hòa nhịp với định hướng phát triển văn hóa của thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động lì xì sách, lì xì cây xanh và phân loại rác thải.
Là nét mới tại lễ hội Tết Việt Giáp Thìn năm 2024.
Hoạt động lì xì sách nhằm mang đến món quà sách đầu năm như một lời chúc học hành giỏi giang.
Công thành danh toại cho người dân mọi lứa tuổi.
Hoạt động lì xì cây xanh cho người dân như một lời chúc nhiều tài lộc, vận may.
Và góp phần giúp thành phố thêm xanh, thêm đẹp.
Các chương trình này đang xen với hoạt động mua sắm, ẩm thực diễn ra liên tục.
Từ chiều ngày 24 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2, tức 14 tháng Chạp đến 28 Tết.
Sẽ mang lại không khí nhộn nhịp, vui vẻ cho người dân trong những ngày cuối năm.
Năm nay thì lễ hội Tết Việt Giáp Thìn Nhà văn hóa Thanh niên cũng sẽ diễn ra nhiều cái không gian.
Nhiều cái hoạt động nói về những cái không gian để mọi người thưởng lãm và chụp hình á.
Thì năm nay với những cái chất liệu rất là truyền thống, ví dụ như là những cái bình gốm.
Của làng gốm Mang Thít của Vĩnh Long, những chiếc nón lá, rồi những cái củi gỗ.
Của người vùng quê người ta hay nấu bánh chưng bánh tét.
Rồi các cái vật liệu khác như là những cái mái gói, những nhà ba gian.
Thì nó sẽ là cái nguồn cảm hứng chính cho các bạn thiết kế trẻ năm nay.
Năm nay thì cái mới là được các bạn kiến trúc sư đó cùng tham gia để tạo nên những cái mô hình.
Cho mọi người chụp hình thưởng lãm theo cái phong cách là sắp đặt theo cách là nghệ thuật bằng đa thị giác.
Cho nên rằng là các cái sắp đặt từ vườn mai cho đến các cái cụm để chụp hình á.
Thì đều được các bạn rất là chăm chút và nó đạt được một cái hiệu quả rất cao.
Khi mà các bạn chụp hình để có những cái cảm xúc ngày Tết.
Thế thì trong toàn bộ cái không gian á, tôi tin rằng là khi mọi người đến đây.
Dù bạn ở miền Bắc, miền Trung, miền Tây Nguyên hay vùng miền nào của Việt Nam mình.
Khi đến đây thì họ đều có một cái cảm giác rất là thân thương.
Một cái hình ảnh của quê hương mình và một cái cảm giác rất ấm áp của một cái ngày Tết cổ truyền.
Bên cạnh những hoạt động mang đậm nét văn hóa dân gian, nét đẹp của cái Tết truyền thống.
Thì trong khuôn khổ lễ hội, nhiều chương trình chăm lo Tết.
Hoạt động tình nguyện, cộng đồng cũng được diễn ra nhằm hỗ trợ các em nhỏ cơ nhở.
Mái ấm tình thương vui Tết như chương trình Mang Xuân Đến, Tết cho em, chương trình Gắn kết yêu thương.
Và tại buổi khai mạc lễ hội Tết Việt năm 2024, Hội đồng đội Tp Hcm cũng đã phối hợp.
Tặng 200 phần quà cho 200 trẻ mồ côi do dịch Covid-19.
Trẻ thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố.
Mỗi suất quà là một bao lì xì 1 triệu đồng.